Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Trần Văn Hiệp, Chủ tịch UBND tỉnh Lâm Đồng về hành vi nhận hối lộ.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an đang điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tỉnh Lâm Đồng và một số địa phương liên quan. Vụ án.
Thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo. Mở rộng điều tra vụ án xác định ông Trần Văn Hiệp, Chủ tịch UBND tỉnh Lâm Đồng đã có hành vi nhận hối lộ liên quan đến dự án khu đô thị thương mại du lịch nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh, tỉnh Lâm Đồng. Hành vi của ông Trần Văn Hiệp phạm vào tội nhận hối lộ. Vào ngày 2 tháng 1 năm 2024, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Trần Văn Hiệp về tội danh nêu trên. Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Chuẩn, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an đã thi hành các quyết định lệnh nêu trên theo quy định của pháp luật.
Hiện Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, ra soát kê biên phong tỏa tài sản của các đối tượng, đảm bảo thu hồi triệt để cho nhà nước.
Thông tin từ Công an tỉnh Thanh Hóa xác nhận liên quan tới vụ án Hạc Thành Tower.
Hai bị can Trịnh Văn Chiến, cựu bí thư tỉnh ủy Thanh Hóa và Nguyễn Đình Xứng, cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã nộp số tiền 45 tỷ đồng, mỗi người là 22,5 tỷ đồng để khắc phục hậu quả.
Trước đó vào ngày 29 tháng 12 năm 2023, Công an tỉnh Thanh Hóa đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét nhà và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Trịnh Văn Chiến, cựu bí thư tỉnh ủy Thanh Hóa.
Liên quan tới dự án Hạc Thành Tower, trước đó cơ quan công an cũng đã khởi tố 8 bị can gồm Nguyễn Bá Hùng, nguyên bí thư huyện ủy Như Xuân, nguyên giám đốc sở, nguyên phó giám đốc Sở Tài chính, Văn Xuân Hùng, nguyên trưởng phòng quản lý công sản giá, Sở Tài chính tỉnh Thanh Hóa, Đinh Cẩm Vân, nguyên giám đốc Sở Tài chính Thanh Hóa, Đinh Xuân Hướng, bí thư huyện ủy Như Thanh, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sông Mã, Nguyễn Mạnh Sơn, nguyên chủ tịch hội đồng quản trị công ty trách nhiệm hữu hạn một.
Thành viên Sông Mã, Nguyễn Đình Xứng, nguyên Chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa, Cù Đình Hiền, nguyên Phó Chánh Văn phòng UBND tỉnh Thanh Hóa, Bùi Văn Nam, nguyên Phó trưởng phòng Kinh tế Tài chính thuộc Văn phòng UBND tỉnh Thanh Hóa.
Các bị can bị bắt tạm giam về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Hiện vụ án liên quan tới Hạc Thành Tower vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ. Phòng Cảnh sát.

Sau đó Luân đã cấp tài khoản master cho các đối tượng còn lại để tổ chức cá độ bóng đá qua mạng internet. Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định tổng số tiền giao dịch trên tài khoản cá độ bóng đá do Hoàng Anh Luân cầm đầu để tổ chức đánh bạc và đánh bạc cùng với đồng bọn trong hơn một tháng là hơn 3,5 triệu đô la Mỹ, tương đương hơn 176 tỷ đồng.

Địa điểm có liên quan thu giữ vật chứng gồm 16.571 viên và hai gói bột ma túy tổng hợp loại thuốc lắc.
Ba viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến, 98 gói ma túy tổng hợp loại nước vui.
Gói ma túy tổng hợp loại kentamin cùng nhiều tăng vật liên quan khác.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Và các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành quyết định trả hồ sơ yêu cầu điều tra bổ sung.
Vụ án Chủ tịch Tập đoàn FLC Trịnh Văn Quyết thao túng thị trường chứng khoán và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra bản kết luận đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Truy tố Trịnh Văn Quyết và 20 đồng phạm về tội thao túng thị trường chứng khoán và tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết luận điều tra được ban hành vào cuối tháng 10 năm 2023, cơ quan điều tra xác định hơn 4 năm.
Từ khoảng tháng 6 năm 2017 đến tháng 1 năm 2022, Trịnh Văn Quyết đã chỉ đạo em gái là Trịnh Thị Minh Huế.
Mượn chứng minh nhân dân của 45 người, thành lập và đứng tên 20 doanh nghiệp để mở 500 tài khoản chứng khoán.
Nhằm thao túng thổi giá cổ phiếu. Tổng số tiền ông Trịnh Văn Quyết thu về sau khi bán chui cổ phiếu là gần 1.700 tỷ đồng.
Mục đích hưởng lợi bất chính hơn 530 tỷ đồng.
Một nhóm cho vay lãi nặng và cưỡng đoạt tài sản do một cặp vợ chồng cầm đầu đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi triệt xóa.
Nhóm cho vay lãi nặng và cưỡng đoạt tài sản gồm Phạm Đình Trí 35 tuổi và vợ là Nguyễn Thị Thu Thảo 33 tuổi cùng với Huỳnh Tấn Phát 33 tuổi.
Được biết là vợ chồng Phạm Đình Trí và Nguyễn Thị Thu Thảo tổ chức cho vay lãi nặng hơn 2 năm qua.
Lãi suất giao động từ hơn 121% một năm đến 365% một năm.
Khi có người vay tiền không có khả năng chi trả tiền lãi và tiền gốc hoặc là bỏ trốn.
Thì Trí dẫn theo Pháp đến gia đình tìm gặp người thân của người vay để đe dọa, la lối và đập phá tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với đối tượng Trần Văn Hùng, 31 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi tàng trữ pháo nổ trái phép.
Trần Văn Hùng bị bắt quả tang đang tàng trữ pháo nổ trái phép tại nhà ở ấp Đức Long 3, xã Gia Tân 2.
Thu giữ 5 cây pháo hoa, một cuộn pháo dạng dây được khoanh tròn, 300 viên pháo dạng hình cầu với tổng trọng lượng hơn 7,2 kg.
Qua đấu tranh, đối tượng Trần Văn Hùng khai đã mua qua trang mạng xã hội rồi cất giấu tại nhà để sử dụng thì đã bị bắt giữ.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố và lệnh.
Đối với Châu Rách Tà Na, trú tại thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Na là cháu ruột của Châu Ni sinh năm 1973, cùng chú tại địa phương.
Do thường xuyên ăn nhậu say xỉn, Ni đã bị mắng nên giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Vào ngày 9 tháng 12 năm 2023, Na đi nhậu về thì đã xảy ra xô xát.
Na dùng khúc gỗ đánh vào đầu khiến Ni bất tỉnh rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Ni được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do thương tích quá nặng, vào ngày 30 tháng 12 đã tử vong.
Lực lượng công an đã nhanh chóng điều tra truy xét nóng và các trinh sát đã bắt giữ được Na.
Khi đang lẩn trốn tại xã Châu Lăng, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Đêm qua, tổ tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông thuộc công an tỉnh Cà Mau.
Tuần tra đến khu vực khóm 8 phường 6 thành phố Cà Mau đã phát hiện một nhóm thanh thiếu niên.
Mang theo nhiều loại hung khí để đánh nhau.
Phát hiện thấy lực lượng, nhóm thanh thiếu niên đã vứt lại nhiều hung khí.
Và bỏ chạy theo nhiều hướng. Tổ công tác liền truy đuổi và tạm giữ được hai đối tượng.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ hai mã tấu, 24 vỏ chai bia các loại.
Theo khai nhận ban đầu, cả hai được bạn bè trong nhóm rủ đi đánh nhau.
Trong lúc đang tập hợp lại thì bị đội kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Thuộc công an tỉnh Cà Mau đi tuần tra và phát hiện.
Hai đối tượng trên vẫn chưa đủ 18 tuổi, hiện vụ việc đang được công an thành phố Cà Mau tiếp tục xử lý.
Ngay sau khi phóng sự nhiều vi phạm nghiêm trọng trong hành lang thoát lũ tại huyện Thường Tín, Hà Nội phát sóng.
Truyền hình Công an Nhân dân đã nhận được phản hồi của Ủy ban Nhân dân huyện Thường Tín.
Theo đó thì những nội dung mà truyền hình Công an Nhân dân ANTV nêu là có căn cứ.
Và nơi đây đang là điểm nóng vi phạm pháp luật về đất đai, đê điều, trật tự xây dựng trên địa bàn huyện.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân huyện Thường Tín cũng mong muốn truyền hình Công an Nhân dân tiếp tục đồng hành.
Để xử lý rứt điểm những vi phạm này.
Khu vực trạm trộn bê tông Phong Cảnh của công ty trách nhiệm hữu hạn vật liệu xây dựng Phong Cảnh.
Tại xã Thống Nhất, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi truyền hình Công an Nhân dân có phóng sự về tình trạng quá khổ quá tải hoạt động tại tuyến đê.
Tại khu vực Thường Tín thì công ty Phong Cảnh đã có phản hồi không có chuyện xe dán logo Phong Cảnh hoạt động tại tuyến đê này.
Nhưng kiểm tra thực tế thì những xe tải trọng lớn vẫn đang hoạt động.
Ngang nhiên và ngay trước mặt chúng tôi là những xe hàng chở đầy đá.
Những xe này đều trên 30 tấn và vẫn đang ngang nhiên hoạt động.
Mọi lý do đều không thể biện minh cho hoạt động của trạm trộn bê tông không phép.
Và những chiếc xe tải trọng hàng chục tấn đang ngày ngày cày nát bờ đê.
Nơi chỉ cho phép xe dưới 12 tấn hoạt động.
Và phải khẳng định lại, đây là khu vực không gian thoát lũ ở sông Hồng.
Chiều cùng ngày, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có buổi làm việc.
Với đại diện Ủy ban nhân dân huyện Thường Tín, ông Từ Đức Mạnh, trưởng phòng kinh tế khẳng định.
Ủy ban nhân dân huyện đã rất nhiều lần nhận được phản ánh của người dân về những vi phạm pháp luật.
Về đất đai, đê điều, trật tự xây dựng, môi trường ở khu vực tuyến đê Hữu Hồng.
Đoạn qua địa bàn huyện.
Trong đó có trường hợp vi phạm của công ty trách nhiệm hữu hạn vật liệu xây dựng Phong Cảnh.
Ủy ban nhân dân huyện Thường Tín cũng đã có nhiều văn bản lãnh đạo chỉ đạo Ủy ban nhân dân xã Thống Nhất.
Chủ trì phối hợp với các cơ quan chức năng, hạt quản lý đê Thường Tín tiến hành ngăn chặn.
Xử lý rứt điểm trường hợp vi phạm pháp luật của công ty này.
Tuy nhiên, đơn vị này tiếp tục có các hành vi vi phạm mới, thể hiện sự coi thường pháp luật.
Đây là cái vị trí mà công ty Phong Cảnh đặt trạm trộn bê tông.
Vì nó là thuộc không gian thoát lũ, do đó là trường hợp này là không được cấp phép.
Cũng đã xử lý cái trường hợp này. Thứ nhất là hai lần rồi về hồ sơ, về xử lý.
Xã cũng đã phối hợp với công ty thủy nội địa cộng với cả xã, với cả các phòng ban có liên quan để xử lý.
Tuy nhiên là đến nay thì nó chưa được triệt để như theo cái phản ánh.
Trường hợp này nó cũng là một cái điểm mà gây bức xúc dân sinh.
Tổ công tác gồm đại diện phòng kinh tế Ủy ban nhân dân huyện Thường Tín.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Thống Nhất, Công an xã Thống Nhất cùng nhóm phóng viên.
Đã có mặt tại công ty trách nhiệm hữu hạn vật liệu xây dựng Phong Cảnh.
Trạm trộn vẫn ngang nhiên hoạt động cho dù có sự xuất hiện của cơ quan chức năng.
Chất thải từ trạm trộn vẫn thải thẳng xuống sông Hồng. Mời anh lại chứng kiến cái nói là TV phản ánh không đúng.
Nước chảy ra nó kéo theo cái mặt sàn, người ta rửa mặt sàn này.
Ra là nó có kéo theo cái bột đá mạt của trên bãi.
Chất thải từ trạm trộn bê tông đã xả thẳng trực tiếp xuống sông Hồng.
Không những làm ô nhiễm môi trường mà còn làm thay đổi dòng chảy tại khu vực sông này.
Dù có tìm mọi lý do thì không ai có thể biện minh cho những sai phạm nơi đây.
Bởi ai có thể chịu trách nhiệm cho việc chất thải xây dựng là bột đá?
Bột xi măng, nước thải chưa được xử lý.
Thải trực tiếp xuống sông Hồng khiến dòng chảy có thể bị biến đổi, môi trường bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Chúng đến nay thì riêng cái hành vi này nó sẽ điều chỉnh ba cái luật.
Thứ nhất là vi phạm về luật đê điều rồi, nó là không gian thoát lũ.
Thứ hai nữa là luật đất đai.
Thứ ba là luật môi trường, như báo chí phản ánh.
Trên cơ sở cái hành vi này thì theo thẩm quyền chúng tôi sẽ cũng phải đề xuất kiến nghị để xử lý dứt điểm.
Bởi vì thứ nhất là cũng phải nói trạm trộn này là hoạt động là không.
Phép riêng cái đó cũng đã là cũng đầy đủ cái yếu tố rồi anh ạ.
Trong đầu tháng 1 năm 2024 thì đoàn sẽ có kết luận cụ thể.
Mọi công dân, doanh nghiệp đều bình đẳng trước pháp luật.
Và phải chấp hành nghiêm các quy định của nhà nước về đất đai, kinh doanh, trật tự xây dựng và đảm bảo môi trường.
Trường hợp của công ty trách nhiệm hữu hạn vật liệu xây dựng Phong Cảnh cũng không phải ngoại lệ.
Tuy nhiên, chính sự bất chấp các quy định của pháp luật, bất chấp các văn bản nhắc nhở.
Chấn chỉnh của.
Ban nhân dân huyện Thường Tín và các ban ngành có liên quan.
Đã khiến tình hình an ninh trật tự tại khu vực không gian thoát lũ tuyến đê Hữu Hồng.
Thuộc xã Thống Nhất, huyện Thường Tín có dấu hiệu phức tạp.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục theo dõi, phản ánh vụ việc.
Trong buổi học đầu tiên của năm học 2024, hàng loạt học sinh đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Xử lý vi phạm luật an toàn giao thông đường bộ.
Tại một số trường trên địa bàn thành phố Hà Nội, không khó để bắt gặp hình ảnh học sinh tự điều khiển xe máy vi phạm luật.
Nhiều em trong số đó không đội mũ bảo hiểm, chở ba người, vi phạm nhiều lỗi về an toàn giao thông.
Trong quá trình xử lý vi phạm, lực lượng chức năng gặp một số khó khăn khi học sinh liều lĩnh bỏ chạy.
Hành vi này của các em rất dễ gây tai nạn giao thông và nguy hiểm cho những người khác.
Đối với các trường hợp vi phạm, ngoài việc xử phạt, cảnh sát giao thông còn tuyên truyền nhắc nhở.
Để các học sinh, phụ huynh nhận thức được hành vi vi phạm.
Để ngăn ngừa và hạn chế những vụ tai nạn thương tâm, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã yêu cầu các địa phương.
Siết chặt công tác quản lý học sinh đến trường, đồng thời tổ chức cho học sinh ký cam kết.
Không điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ khi chưa đủ tuổi.
Chưa có giấy phép lái xe theo quy định của trường, của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội cũng khuyến cáo đến cha mẹ học sinh.
Cần thường xuyên nhắc nhở con em mình nghiêm chỉnh chấp hành các quy định của luật giao thông đường bộ.